Thưa quý vị, trong chiều và tối ngày 17 tháng 4, trên địa bàn huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu có mưa lớn kèm gió lốc đã làm hai người mất tích.
Nhiều nhà ở, tài sản của nhà nước và nhân dân bị hư hỏng, ảnh hưởng đến đời sống, nhu cầu đi lại và sản xuất, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Vào khoảng 19 h 25 phút ngày 17 tháng 4, tại vùng ngập thủy điện Sơn La thuộc bản Co Lẹ, xã Nậm Mạ, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Xảy ra mưa lớn kèm gió xoáy làm lật thuyền chở 5 người khi đang di chuyển trên lòng hồ, khiến hai người mất tích.
Ngoài ra đợt rông lốc cũng là 120 nhà dân tại các xã Chăn Nưa, Tảng Ngào, Nậm Cha bị tốc mái.
Nhiều cột điện thuộc hệ thống đường dây 35 kV tại các xã Phìn Hồ, Nong Hẻo, Nậm Hăn bị gãy đổ.
Một khu nhà ăn trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở xã Nậm Cha bị mưa và gió lốc làm hư hại gần như hoàn toàn.
Rông lốc cũng làm gãy đổ hàng trăm cây cao su của công ty cổ phần cao su 2 Lai Châu, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, huyện Sinh Hồ đã chỉ đạo cơ quan chức năng trực tiếp xuống cơ sở phối kết hợp với chính quyền địa phương.
Kiểm tra xác minh, hỗ trợ khắc phục hậu quả để giúp đỡ nhân dân nhanh chóng ổn định đời sống.